Nhằm ra soát tổng thể số đối tượng có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Hôm nay, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã có đề xuất xét nghiệm theo hình thức đại diện từng hộ gia đình.
Đây là phương pháp xét nghiệm COVID-19 mới có ưu điểm vừa đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm.
Vừa tiết kiệm chi phí trong quá trình lấy mẫu bệnh phẩm.
Theo phương pháp này, mỗi hộ gia đình sẽ cử một đại diện đến điểm lấy mẫu bệnh phẩm.
Trong trường hợp nếu có kết quả dương tính, các thành viên còn lại trong gia đình sẽ được tiến hành lấy mẫu.
Và triển khai các biện pháp khoanh vùng cách ly theo đúng quy định.
Trong tuần tới, Đà Nẵng sẽ mở một đợt xét nghiệm virus SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Với quy mô trên toàn thành phố, dự kiến có khoảng 100.000 người được xét nghiệm trong đợt này.
Căn cứ vào kết quả xét nghiệm này, Đà Nẵng sẽ đề xuất chính phủ nới lỏng giãn cách xã hội.
Ở một số khu vực và lên kế hoạch khôi phục lại các hoạt động dịch vụ.
Thúc đẩy sản xuất khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Tính đến chiều qua, Đà Nẵng đã lấy mẫu trên 222.000 người.
Chiếm khoảng 1 phần 5 dân số trên địa bàn toàn thành phố.